Tảo mộ là một nét đẹp văn hóa được người Việt coi trọng, gìn giữ từ bao đời nay.
Không chỉ thể hiện sự hiếu thuận, thể hiện đạo nghĩa của con cháu đối với những người đã khuất.
Tảo mộ cuối năm còn là phong tục để thế hệ trẻ tiếp tục gìn giữ và phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Sau một năm học tập tại Hà Lan, hôm nay Thái Thủy Tiên cùng gia đình có mặt ở công viên tâm linh Lạc Hồng Viên này.
Để cùng thăm lại phần mộ của người ông đã mất cùng ông bà tổ tiên.
Ngay từ khi còn nhỏ, Thủy Tiên và các anh em trong gia đình đã biết tới tục tảo mộ cuối năm.
Vì vậy mỗi khi Tết đến xuân về, dù đi xa đến đâu, Thủy Tiên cũng đều quay về để cùng gia đình hướng về nguồn cội.
Chúng em hướng về cội nguồn và việc đi thăm mộ như này cũng là để chúng em luôn luôn hướng về các cụ, các ông, các bà và tiếp tục những cái lời răn.
Tảo mộ cuối năm từ lâu đã trở thành một tục lệ truyền thống không thể thiếu đối với mỗi người dân đất Việt.
Vào mỗi dịp chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, dù ở bất kỳ nơi đâu.
Các thành viên trong gia đình lại tụ họp cùng nhau quây quần tới thăm mộ ông bà, tổ tiên.
Tục tảo mộ không chỉ thể hiện sự hiếu thuận, đạo nghĩa của con cháu đối với những.
Người thân đã khuất mà còn là dịp để các gia đình quây quần, xích lại gần nhau hơn.
để thế hệ trẻ có thể hiểu và lưu giữ các nét đẹp văn hóa của dân tộc. Nó mang tính chất giáo dục cái đạo đức cho con cháu, trước hết là cái tấm lòng đạo hiếu của con cháu đối với tổ tiên của ông bà, những người đã khuất cũng như người đang còn sống. Đặc biệt là xây dựng một cái hình ảnh và cái mối quan hệ để cho những người đang sống nhìn lại. Trước hết là thăm viếng và mời các cụ về ăn Tết đoàn tụ gia đình trong dịp năm mới này. Cái thứ hai nữa là đưa các cháu nhỏ lên trên này để nó thấy được phong tục của nhà mình nó đẹp như thế nào và để các cháu sẽ tiếp nối cái phong tục của mình.
Khi xã hội ngày càng phát triển, nhịp sống của mỗi người cũng theo đó mà đổi thay.
Thế nhưng dù thay đổi đến đâu, phát triển như thế nào.
Thì những nét đẹp văn hóa của dân tộc vẫn luôn được gìn giữ và phát huy.
Và tục tảo mộ cuối năm.